Sáng nay, các tổ công tác thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt kiểm tra hành chính 13 điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn toàn thành phố.
Tại Cần Thơ, công ty F88 có trụ sở chính tại số 17B Cách mạng tháng 8, phường An Thới, quận Bình Thủy.
Các tổ công tác thực hiện kiểm tra hành chính như việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm, đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất, lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản kiểm tra.
Ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.